Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai gửi công điện yêu cầu các tỉnh, thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Chủ động các biện pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão, ảnh hưởng đến nước ta.
Theo đó, công điện yêu cầu các tỉnh, thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Thường xuyên cung cấp thông tin về tình hình áp thấp nhiệt đới đến tàu thuyền để chủ động di chuyển đến nơi tránh bão.
Tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi và giữ liên lạc thường xuyên với các tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Kể cả tàu vận tải du lịch để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Khẩn trương khắc phục thiệt hại, ổn định đời sống nhân dân do ảnh hưởng từ bão số 5 gây ra.